năm hai nghìn hai mươi một lượng kiều hối cùng các nguồn vốn khác đã tạo điều kiện góp phần phục hồi và tăng trưởng kinh tế xã hội thành phố hồ chí minh
năm hai nghìn hai mươi một lượng kiều hối về thành phố hồ chí minh khoảng sáu sáu tỷ đô la mỹ
Nhà nước chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh, lượng kiều hối về thành phố trong 9 tháng đầu năm chỉ đạt 68% so với năm 2021. Tổng lượng kiều hối chuyển về thành phố Hồ Chí Minh trong 9 tháng đầu năm 2022 đạt hơn 4,78 tỷ đô la Mỹ, tăng 51% so với cuối tháng 6 vừa qua. Điểm sáng.
Trong dòng kiều hối là chứng kiến đà tăng trưởng dương qua từng quý. Nguồn kiều hối cùng các nguồn vốn khác đã tạo điều kiện góp phần phục hồi và tăng trưởng kinh tế xã hội thành phố Hồ Chí Minh. Năm 2021, lượng kiều hối về thành phố Hồ Chí Minh khoảng 6,6 tỷ đô la Mỹ. Năm 2021, kiều hối về Việt
Nam đạt khoảng 12,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 10% so với năm 2020. Trong đó, lượng kiều hối gửi qua các tổ chức tín dụng khoảng 7%, các công ty kiều hối 28%, qua bưu điện 2%.
Trong bối cảnh tỷ giá quy đổi đô la Mỹ Việt Nam đồng liên tục tăng cao.
Ngân hàng Nhà nước đã có tuần giao dịch kỷ lục khi rút ròng hơn 133.000 tỷ đồng khỏi thị trường.
Thống kê từ công ty chứng khoán Bảo Việt, giao dịch mua bán tín phiếu trên thị trường mở của Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Trong tuần vừa qua, nhà điều hành đã hút dòng tổng cộng 133.527 tỷ đồng trên hoạt động thị trường mở.
Đánh dấu tuần sút dòng khối lượng tiền đồng mạnh nhất từ đầu năm đến nay.
Cụ thể, trong tuần trước, thông qua hoạt động mua kỳ hạn, Ngân hàng Nhà nước đã bơm 5.387 tỷ đồng.
Hỗ trợ thanh khoản một số nhà băng.
Ngược lại, đã có 12.715 tỷ đồng bơm ra trước đó đã đáo hạn và quay trở về ngân hàng nhà nước.
Đồng thời, cơ quan quản lý đã phát hành 126.199 tỷ đồng tín phiếu và hút về lượng tiền đồng tương ứng.
Việc Ngân hàng Nhà nước tăng tốc rút tiền đồng khỏi thị trường diễn ra trong bối cảnh lãi suất cho vay Việt Nam đồng.
Trên kênh liên ngân hàng đã hạ nhiệt so với nửa đầu tháng 10.
Từ mức 7 đến 8% một năm, hiện lãi suất cho vay qua đêm giữa các nhà băng đã hạ nhiệt xuống dưới vùng 5% một năm.
Theo công ty dịch vụ hàng không toàn cầu WFS, sự tăng trưởng của thương mại điện tử và nhu cầu giao hàng nhanh.
Đang thúc đẩy thay đổi dài hạn vận chuyển các mặt hàng bằng máy bay.
Giao hàng mua trực tuyến hiện chiếm 1/5 lượng hàng hóa mà WFS đang chuyển ở một số quốc gia trên thế giới.
Ngoài ra, cùng với các thương vụ đầu tư trong thời gian qua cho thấy sự gia tăng nhu cầu đối với việc giao hàng.
Bằng đường hàng không, một lựa chọn thường được dành cho các mặt hàng có giá trị cao so với vận tải đường biển.
Amazon cũng đã tăng cường đội máy bay cá nhân, hoạt động trung bình 164 chuyến bay mỗi ngày tính đến cuối của 12 tháng qua.
Theo Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế, trong năm 2021, lượng hàng vận tải bằng đường hàng không đã tăng 18,7% so với năm trước.
Khối lượng đạt mức tốt nhất trong vòng 10 năm.
Sự tăng trưởng này có được là do việc gia tăng các đơn hàng trực tuyến trong suốt thời gian đóng cửa.
Nhiều nhà bán lẻ đã chuyển sang đường hàng không.

Thị trường chứng khoán tiếp tục trải qua phiên đầu tháng 10 theo chiều hướng không tích cực.
Điểm số và thanh khoản đều giảm trước nhiều thông tin tiêu cực từ kinh tế vĩ mô.
Chứng khoán quốc tế và một số thông tin trong nước.
Tuy nhiên, số lượng các quỹ chủ động mua ròng đã có sự cải thiện.
Triển vọng dài hạn tích cực đối với thị trường Việt Nam cho thấy những dấu hiệu kích hoạt dòng tiền.
Từ các quỹ chủ động giải ngân.
Ghi nhận trong tháng 9.
Ba Lách Việt Nam thuộc SGI Capital đã mạnh tay giải ngân.
Khi số dư tiền mặt giảm từ 57,6% xuống còn 31,9% chỉ trong một tháng.
Trong đó Ballard Fund đã mua thêm cổ phiếu HPG và đưa khoản đầu tư này trở lại top đầu danh mục.
với tí trọng mười ba tám mươi sáu
Ballard Fund cũng đẩy mạnh mua MWG, tăng tỷ trọng từ 6,8% lên 16,4.
Passion Investment đã tiến hành giải ngân một số nhóm giảm mạnh từ 50 đến 70% từ đỉnh.
Nhóm chứng khoán, nhóm bất động.
Sản, nhóm thép.
Không chi quỹ trong bối cảnh thị trường ảm đạm.
Ba lãnh đạo doanh nghiệp cùng người nhà ồ ạt đăng ký mua vào cổ phiếu ở vùng giá này.
Nếu như mà nhà đầu tư cá nhân họ chỉ cần một vài phiên hoặc là cùng lắm là trong vòng một tuần.
Họ có thể giải ngân được hết số vốn của họ.
Thì các quỹ nội, đặc biệt là những quỹ lớn.
Họ sẽ phải mất thời gian nhiều hơn.
Thậm chí là có thể giải ngân từ 1 cho đến 2 tháng.
Thậm chí là trong vòng nửa tháng để giải ngân bộ thị trường.
Thì ở thời điểm hiện tại khi.
Trường đã có sự điều chỉnh khá là nhiều và đặc biệt rất nhiều cổ phiếu quay về những cái vùng giá hấp dẫn rồi.
Thì điều đó tạo ra một cái cơ hội khá là lớn đối với những nhóm nhà đầu tư.
Đặc biệt là nhà đầu tư tổ chức và nó phù hợp để cho họ giải ngân trong một thời gian dài.
Các quỹ ngoại chủ động khác cũng bắt đầu tham gia giải ngân trên thị trường.
Thống kê cho thấy tuần giao dịch từ ngày 10 đến 14 tháng 10.
Khối ngoại mua ròng trở lại khoảng 2.600 tỷ đồng trên toàn thị trường.
Lực mua tập trung chủ yếu ở các quỹ ETF như Fubon.
triệu đô la Mỹ và VanEck 11,22 triệu đô la Mỹ.
Đây cũng là hai quỹ có mức giải ngân lớn nhất trong vòng một tháng qua khi thị trường giảm mạnh.
Mức mua ròng tương ứng đạt 45,41 triệu đô la Mỹ và 10 triệu đô la Mỹ.
Giao dịch từ đầu năm đến nay của các nhà đầu tư nước ngoài là mua ròng xấp xỉ 55 triệu đô la Mỹ.
Phần lớn là do khối ngoại mua mạnh trong tháng 10 cho đến nay.
Việc mua ròng là một dấu hiệu đáng khích lệ từ các nhà đầu tư nước ngoài.
Rằng bất chấp những tiêu cực trên toàn cầu.
Niềm tin vẫn được duy trì vào thị trường chứng khoán và nền kinh tế Việt Nam nói chung.
Chúng tôi kỳ vọng rằng các nhà đầu tư nước ngoài sẽ một lần nữa quay trở lại với cường độ mạnh hơn.
Khi bức tranh kinh tế toàn cầu bắt đầu lắng dịu với triển vọng tăng trưởng tích cực trong dài hạn của các doanh nghiệp Việt Nam.
Xét về mặt bằng định giá, VN Index đang hấp dẫn đến đầu tư dài hạn.
Nhiều cổ phiếu đã giảm mạnh từ đỉnh về gần vùng đỉnh giá rẻ lịch sử.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có ít nhất 572 cổ phiếu rơi về dưới mệnh giá.
Nhóm vốn hóa lớn về giá trị sổ sách, thậm chí có những cổ phiếu đã có lúc giao dịch dưới giá trị sổ sách như HPG, MBB.
Những giá trị vô hình của doanh nghiệp thì có thể được định giá bằng các tài sản hữu hình.
Giống như bất động sản hoặc là máy móc thiết bị nhà xưởng.
Trong khi đó thì phần liên quan đến tài sản hữu hình nó liên quan chủ yếu đến hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Và những cái lợi thế vô hình mà doanh nghiệp đó tạo dựng.
Được trong quá khứ thì ở thời điểm này, khi một số những cổ phiếu vốn hóa lớn và có cái nền tảng cơ bản tốt.
Quay về vùng giá mà dưới cái giá trị sổ sách thì cho thấy rằng những cổ phiếu này đã được chiết khấu về những cái vùng giá hấp dẫn.
Sự điều chỉnh trên thị trường có thể tạo ra cơ hội cho các nhà đầu tư tham gia vào các công ty vững chắc với mức định giá giảm.
Tuy nhiên, với sự bất ổn vĩ mô trên toàn cầu, chúng tôi kỳ vọng rằng sự biến động sẽ tiếp tục trong ngắn hạn.
Do đó, điều quan trọng là phải hiểu đầy đủ về các công ty mà một người đang muốn đầu tư vào và có tầm nhìn dài hạn hơn.
Là cố gắng lướt sóng trên thị trường và tìm kiếm lợi nhuận ngắn hạn.
Thị trường giảm nhanh và mạnh cũng khiến nhiều cổ phiếu về mức đáy giai đoạn dịch Covid-19.
Hệ số PE của VN Index cũng về mức 10,7 lần, tương đương mức đáy giai đoạn dịch Covid-19.
Nên đã kích hoạt được dòng tiền từ các quỹ quay trở lại mua ròng cho chiến lược dài hạn.
Ngân hàng Nhà nước cũng có những động thái cho thấy cam kết duy trì môi trường tỷ giá ổn định.
Cùng với triển vọng tích cực về dài hạn đối với thị trường Việt Nam.
Kỳ vọng sẽ hỗ trợ thanh khoản thị trường sớm quay trở lại.
Sau loạt phát hiện doanh nghiệp trộn nông sản không rõ nguồn gốc tuồn vào siêu thị.
Kênh bán hàng trực tuyến, người tiêu dùng yêu cầu minh bạch hơn đối với quy trình truy xuất.
Thực tế hiện nay, các cơ quan quản lý chỉ khuyến khích chứ chưa bắt buộc bán hàng.
Theo tiêu chuẩn VietGAP.
Do đó, để kiểm soát chuỗi liên kết từ sản xuất tới bàn ăn, cần phải có sự minh bạch.
Quản lý sát sao hơn từ các khâu đầu tiên.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến hết tháng 9 năm nay.
Cả nước có hơn 8.300 cơ sở sản xuất nông nghiệp theo mô hình VietGAP với 480.000 hectare.
Tuy nhiên, VietGAP trong trồng trọt và sau thu hoạch mới chỉ dừng ở mức độ khuyến khích áp dụng.
Chưa được mở rộng quy mô lớn.
Thực tế là chứng nhận VietGAP cũng bị làm nhái sử dụng tràn lan.
Khiến người tiêu dùng gặp khó khăn khi nhận diện được đâu là sản phẩm sạch đúng nghĩa. Tiêu chuẩn VietGAP bây giờ là không bắt buộc áp dụng, trong luật là không có quy định. Hay là đối với rau tươi á, là không bắt buộc có nhãn mác. Đó. Thành ra là bây giờ các chợ đầu mối làm sao người ta bắt buộc người cung cấp phải có nhãn mác? Một cái nghịch lý là tôi đến chợ đầu mối là mình chưa nói là ít nhất là có giấy tờ kiểm dịch, còn kiểm dịch có đúng hay không, có gian lận hay không là cái đó mình tin như vậy đi.
Có giấy tờ và ít nhất là trong bao bì của họ còn có tên nhà sản xuất, có số điện thoại, còn hàng Việt Nam không có gì hết. Thế làm sao mà kiểm soát được? Để đừng nói là truy xuất nguồn gốc gì hết á. Chứng nhận là khâu hành chính để bước đầu tạo lòng tin với người tiêu dùng.
Các bộ ngành cần tháo gỡ vướng mắc trong khâu cung ứng từ nông trại đến bàn ăn.
Mỗi vùng cần xây dựng quy hoạch vùng nguyên liệu.
Truy xuất nguồn gốc, tạo điều kiện cho doanh nghiệp thu mua.
Khi mà sản phẩm đã được sơ chế xong thì chúng tôi tiến hành đóng vào các bao bì đã được dán tem ngay tại chuyền, ở cuối chuyền, để sau khi mà dán tem thì các bạn có thể thấy và có thể tự truy xuất được cái nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm đó.
Nó đến từ sản phẩm nào.
Ví dụ như hè lá thì xuất phát từ Long Thành.
Ngày đóng gói được thể hiện ở trên tem nhãn của sản phẩm.
Bên cạnh nỗ lực tự thân doanh nghiệp.
Cơ quan quản lý tiếp tục cần có chính sách hỗ trợ cụ thể.
Để các doanh nghiệp mạnh dạng chuyển đổi, loại bỏ tư duy manh mún nhỏ lẻ.
Nhà nước cần phải có chính sách rất cụ thể để hỗ trợ.
Tại vì tất cả những doanh nghiệp này trong thời gian chuyển đổi họ phải chi phí rất là nhiều.
Ví dụ như là cái tiêu chuẩn hữu cơ của Bộ Khoa học Công nghệ Môi trường.
Là có thời gian chuyển đổi cho rau ngắn ngày là bao nhiêu, rau dài ngày bao nhiêu.
Nuôi con này bao nhiêu.
Thế cái thời gian chuyển đổi đấy thì họ chưa có thương hiệu, họ chưa có chứng nhận.
Họ phải thay đổi tất cả cái tập quán, thói quen.
Rồi họ phải áp tiêu chuẩn vào.
Rồi nhân viên họ phải train như thế nào.
Rồi thị trường, rồi nhãn mác, rồi tất cả mọi thứ.
Không ai hỗ trợ cái gì hết.
Làm sao họ làm được?
Mới đây, tại phiên khai mạc kỳ họp 4 Quốc hội khóa 15.
Báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp hôm 20 tháng 10.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị kiểm tra, ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi đưa rau củ không rõ nguồn gốc.
Dán tem nhãn VietGAP ra tiêu thụ.
Đồng thời quản lý cấp giấy chứng nhận VietGAP, đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.